Ngay từ khi có sự chỉ đạo của Trung ương và tỉnh Hải Dương về công tác theo dõi cách ly người Việt Nam từ Hàn Quốc trở về.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Dương đã khẩn trương và quyết liệt thực hiện nghiêm túc công tác này.
Trong đó thì chú trọng vào công tác vận động họ thực hiện tự cách ly tại gia đình theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Trong thời gian phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Dương yêu cầu các phường xã công khai số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân có thể chủ động thông tin về những người vừa trở về từ Hàn Quốc, từ các nước đang có dịch để kịp thời theo dõi cách ly.
Tích cực tuyên truyền vận động để các hộ gia đình thực hiện nghiêm túc việc tự cách ly tại gia đình, cũng như phối hợp với trạm y tế phường xã phun tiêu độc khử trùng.
Hiện thành phố Hải Dương đang theo dõi cách ly tại địa phương 588 người, trong đó có 383 người đã qua 14 ngày cách ly, 22 người đang được theo dõi cách ly tại cơ sở y tế.
Hiện sức khỏe của những người này đều ổn định.